Tại Bình Định, trong hai ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 12, gần 100 chiến sĩ là công an, bộ đội, dân quân và đoàn thanh niên thuộc huyện Tuy Phước ra quân hỗ trợ xã Phước Thuận, Phước Sơn khắc phục sa bồi thủy phá, nạo vét, tu bổ kênh mương để kịp bước vào vụ sản xuất mới.
Trong đợt mưa lũ cuối tháng 11 vừa qua, hầu hết các thửa ruộng tại đây đều bị cát sỏi bồi với khối lượng lớn.
Nhiều đám ruộng cánh đồng bờ tràn cũng bị khoét thành những hố sâu. Các chiến sĩ phải chuyển đất lấp hố sâu, cải tạo mặt ruộng, đóng cọc tre, kè lại bờ ruộng mương.
Hiện nhiều cánh đồng trên địa bàn huyện Tuy Phước vẫn còn ngập nước lũ và sa bồi thủy phá, trong khi vụ sản xuất đông xuân đã đến gần.
Những ngày tới, đoàn viên thanh niên công an sẽ tiếp tục phối hợp với các ngành, đoàn thể, thanh niên địa phương hỗ trợ người dân khắc phục kịp lịch thời vụ.